Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ án tại Cục Lãnh sự, Bộ Ngoại giao, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, cơ quan điều tra khẳng định có hành vi lợi dụng chính sách để trục lợi trong vụ án này.

Đến h 45 phút ngày 5 tháng 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng người dân và chính quyền đã tìm thấy hai thi thể nạn nhân đưa lên bờ.
Và đến sáng nay, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thêm 3 thi thể, như vậy là đã tìm thấy đủ 5 em học sinh trong vụ đuối nước này.